Cụ thể, vào đầu tháng 12, BTS đã tổ chức concert Permission to Dance on Stage tại Los Angeles, tại Mỹ kéo dài trong vòng 4 ngày.
Concert này đã mang về doanh thu khủng cùng hàng loạt kỷ lục.
Theo The Billboard, số lượng người xem, vé bán được của 4 buổi diễn là 813.000 người, chỉ tính những người đã mua vé hợp pháp.